Trong bối cảnh của xung đột giữa Israel và Hamas diễn biến căng thẳng, với số thương vong của hai phía ngày càng tăng.
Nhiều quốc gia tiếp tục thúc đẩy các nỗ lực hòa giải.
Kể từ khi xung đột nổ ra, các nước lớn và chính phủ trong khu vực như Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ và các quốc gia vùng vịnh.
Đã tích cực triển khai nhiều hoạt động ngoại giao nhằm thúc đẩy giảm căng thẳng, đạt được sự bình tĩnh để ngăn chặn đổ máu và bảo vệ dân thường.
Cùng ngày, Ai Cập và Jordani cam kết viện trợ thực phẩm và thiết bị y tế cho người dân ở khu vực xảy ra xung đột.
Trong khi đó, Ả Rập Xê Út cũng cho biết thái tử nước này đã khẳng định với Tổng thống chính quyền Palestine rằng.
Đang nỗ lực để đảm bảo xung đột sẽ không lan rộng trong khu vực.
Tại hội nghị Bộ trưởng lần thứ 27 Liên minh châu Âu EU và Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC diễn ra tại Oman.
Đã tập trung thảo luận về tình hình Israel-Palestine, khả năng giảm leo thang xung đột và giải quyết khủng hoảng.
Tại hội nghị, Hy Lạp đã đề xuất kế hoạch 5 điểm cho cuộc xung đột ở Trung Đông.
Đề xuất các tổ chức quốc tế lớn tổ chức hội nghị với sự tham gia của các bên liên quan.
Theo kế hoạch, các ngoại trưởng EU sẽ họp khẩn trong ngày 11 tháng 10 tại Oman để thảo luận về xung đột giữa Hamas và Israel.